Đoàn Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức buổi gặp mặt với các nữ đại biểu Quốc hội.
Nhân kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Tham dự buổi gặp mặt có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, Chủ tịch nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và hơn 130 nữ đại biểu Quốc hội khóa.
Qua các nhiệm kỳ hoạt động, các nữ đại biểu Quốc hội đã luôn tâm huyết và trí tuệ.
Làm tốt nhiệm vụ cầu nối giữa cử tri với Quốc hội trong việc quyết định những vấn đề quan trọng của đất nước.
Tham gia xây dựng, giám sát, phản biện các chính sách pháp luật cũng như đại diện cho giới nữ.
Thể hiện tiếng nói mong muốn đối với các vấn đề liên quan đến phụ nữ và trẻ em.
Hoàn thành tốt trọng trách của người đại biểu nhân dân.
Đóng góp không nhỏ vào kết quả hoạt động chung của Quốc hội.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng cho biết.
Năm 2019 là năm chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp, hướng tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Chuẩn bị bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và bầu cử đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu.
Đồng chí Tòng Thị Phóng đề nghị Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và các nữ đại biểu Quốc hội.
Tích cực chủ động, phát hiện cán bộ nữ ưu tú để giới thiệu cho các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Chia sẻ kinh nghiệm hướng dẫn, bồi dưỡng cán bộ nữ trẻ, nhất là những cán bộ nữ dự kiến thay thế vị trí của mình.
Bên cạnh đó, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cần tích cực hơn nữa trong phối hợp với nhóm nữ đại biểu Quốc hội.
Các cơ quan liên quan để tham mưu, đề xuất chính sách cho cán bộ nữ, đề xuất các giải pháp hữu hiệu.
Để bảo đảm cơ cấu cán bộ nữ, phát hiện, giới thiệu nguồn cán bộ nữ đủ tiêu chuẩn cho Đảng, Nhà nước, Quốc hội.